Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Trung đoàn đặc nhiệm Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy các trung đội và ra mắt hai trung đội đặc biệt tinh nhuệ.
Tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã trao quyết định.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy các trung đội thuộc trung đoàn đặc nhiệm.
Theo đó, trung đoàn đặc nhiệm có trách nhiệm thường xuyên luyện tập, sẵn sàng cơ động chiến đấu.
Nhằm ngăn chặn, chấn áp kịp thời các hoạt động bạo loạn, khủng bố, ám sát, bắt cóc con tin là đối tượng cảnh vệ.
Và các loại tội phạm khác xảy ra trong địa bàn khu vực bảo vệ theo lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an và Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Những cán bộ, chiến sĩ được lựa chọn tham gia hai trung đội này đều là các đồng chí có bản lĩnh chính trị.
Gan dạ, dũng cảm, được đào tạo chuyên sâu về kỹ, chiến thuật đặc biệt, chiến thuật đặc nhiệm, có sức khỏe.
Có năng khiếu, đáp ứng các khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ chiến sĩ đặc nhiệm của các đại đội đặc nhiệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ yêu cầu cán bộ.
Chiến sĩ trung đoàn đặc nhiệm phải nhận thức sâu sắc về tình hình, nhiệm vụ và những khó khăn, thách thức.
Đang tác động trực tiếp đến công tác cảnh vệ. Tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác, không ngừng rèn luyện.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh.
Xây dựng trung đoàn đặc nhiệm cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị khán giả, Việt Nam đang trong giai đoạn chuyển đổi số, đổi mới căn bản toàn diện hoạt động quản lý.
Điều hành của chính phủ, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, phương thức sống làm việc của người dân.
Để phát triển môi trường sống an toàn, nhân văn, rộng khắp thì quá trình này phải gắn liền với hoạt động đảm bảo an toàn số.
Trong đề án 06, vấn đề này cũng được đặc biệt quan tâm với quan điểm chỉ đạo đó là việc kết nối.
Tích hợp khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phải gắn liền với đảm bảo an toàn an ninh thông tin trên môi trường số.
Quan điểm này cũng được Bộ Công an bám sát trong suốt quá trình thu thập, xây dựng, khai thác.
Và ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp hôm nay sẽ có những phân tích cụ thể về nội dung này.
Qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
thưa quý vị
Quý vị khán giả, tài khoản định danh điện tử có thể được hiểu là ví giấy tờ điện tử.
Là phương thức quản lý thông tin thẻ căn cước và nhiều giấy tờ tùy thân của công dân.
Với mỗi công dân thì đây là những thông tin cá nhân quan trọng.
Vì vậy mà Bộ Công an đã áp dụng nhiều biện pháp bảo mật.
Luôn cập nhật thường xuyên cho hệ thống định danh điện tử quốc gia để đảm bảo an toàn dữ liệu cho công dân.
Các dữ liệu trong suốt quá trình giao dịch cũng được bảo vệ qua nhiều lớp bảo mật và mã hóa bằng các thuật toán tiên tiến.
Theo đó, tài khoản định danh điện tử của công dân chỉ có thể đăng nhập trên một thiết bị duy nhất tại một thời điểm.
Chỉ khi công dân đăng ký truy cập vào ứng dụng VNeID, các thông tin mới hiển thị.
Các dữ liệu về định danh điện tử không được lưu trữ trên thiết bị nên khó truy cập vào thiết bị để đánh cắp thông tin.
Khi cán bộ chức năng yêu cầu kiểm tra giấy tờ của công dân thì phải được sự cho phép mới có thể xem được thông tin.
Các bên thứ ba như ngân hàng, ví điện tử.
Y tế, bảo hiểm, hệ thống dịch vụ công muốn sử dụng dữ liệu của công dân phải được sự đồng ý của chủ tài khoản.
Ngoài ra, thông tin công dân sẽ được đăng ký số và được mã hóa.
Hệ thống của các bên thứ ba khi kết nối với hệ thống định danh, xác thực điện tử đều phải được xác thực bảo mật.
Dữ liệu mã hóa cộng với giải pháp bảo mật ở mức độ cao nên có thể ngăn ngừa xâm nhập, đánh cắp thông tin cá nhân.
Vâng, thưa quý vị, như vậy là.
Người dân hoàn toàn có thể yên tâm giao dịch và sử dụng các tính năng khác trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Đảm bảo an toàn, bảo mật thông tin.
Và để cung cấp những thông tin cụ thể hơn về vấn đề này.
Thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay Đại úy Vũ Tiến Dũng.
Đến từ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư để cùng nhau bàn luận sâu về vấn đề này.
Vâng ạ, lời đầu tiên thì xin được cảm ơn Đại úy Vũ Tiến Dũng đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đại úy, xác thực và định danh điện tử thì đang dần đi vào cuộc sống.
Và người dân cũng như doanh nghiệp thì cũng đang được thụ hưởng rất nhiều tiện ích này ngay từ bây giờ rồi.
Vậy thì có một điều ở trên không gian mạng mà người dân vẫn còn băn khoăn, đó chính là việc bảo mật thông tin.
Vậy thì Bộ Công an cho đến thời điểm này thì đã có những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo yếu tố này?
Bộ Công an trong quá trình xây dựng hệ thống định danh điện tử VNeID.
Thì chúng tôi luôn quan tâm đến cái vấn đề bảo mật an toàn thông tin cho người dân.
Thì để thực hiện việc này thì chúng tôi cũng xác định là từ các cái quy trình người dân đăng ký.
Đến các phương tiện sử dụng, đến hệ thống là chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm.
Đảm bảo làm sao cái việc an toàn thông tin đặt lên hàng đầu.
Như người dân cũng đã biết, quy trình đăng ký là chặt chẽ.
Và phải đúng người có nhu cầu thật sự mới có thể đăng ký được.
Kể cả người khác biết thông tin mà muốn đăng ký cũng không thể đăng ký được.
Về mặt kỹ thuật hệ thống thì chúng tôi đã thiết kế hệ thống.
Đảm bảo an ninh an toàn mức độ 4.
Và luôn có một bộ phận kỹ thuật duy trì vận hành theo dõi.
Để đảm bảo phòng tránh những cuộc tấn công, ngăn chặn kịp thời.
Vậy thì công tác con người thì sao ạ?
Việc chúng ta sẽ đào tạo tập huấn cho đội ngũ cán bộ các cấp.
Để triển khai thực hiện đề án 06.
Cũng như là cái việc mà tuyên truyền cho người dân về công tác bảo mật thông tin.
Thì đang được triển khai như thế nào?
Về vấn đề con người thì chúng tôi cũng luôn xác định con người là khâu then chốt nhất.
Trong việc đảm bảo an ninh an toàn.
Thông tin thì định kỳ thì tôi cũng có luôn có tổ chức các lớp đào tạo.
Để cho những cán bộ thực hiện công tác này.
Luôn cập nhật những cái bảo mật mới nhất.
Cũng như là những cái phương thức để đảm bảo an toàn thông tin mới nhất cho hệ thống.
Cán bộ công an địa phương cũng đã hướng dẫn để người dân hiểu.
Trong quá trình sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Không chụp ảnh, không đăng tải.
Những thông tin.
Cá nhân của bản thân đưa lên mạng xã hội.
Nhất là việc chụp lại ảnh QR để đưa lên mạng xã hội.
Tài khoản định danh điện tử thì sẽ tích hợp rất là nhiều thông tin cá nhân.
Là bảo hiểm y tế, là bảo hiểm xã hội.
Và sau đó tiến tới sẽ là những thông tin về thuế, về ngân hàng.
Rồi thẻ công chức viên chức.
Nói một cách dễ hiểu là các thông tin về dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ được kết nối liên thông với nhiều bộ ngành khác nhau.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là giữa các bộ ngành.
Đã có những cái triển khai những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo bảo mật thông tin, đảm bảo an toàn an ninh thông tin?

Bộ ngành có thể kết nối với hệ thống.
Thì chúng tôi cũng đã có quy định là.
Về mặt thiết kế hệ thống là phải chạy trên cái đường mạng riêng của chính phủ.
Ngoài ra thì để kết nối vào trong hệ thống dân cư.
Thì bộ ngành cũng phải đảm bảo cái hệ thống của các đơn vị đấy.
Và chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra an ninh an toàn.
Khi nào đạt đủ điều kiện thì mới có thể kết nối được.
Vào trong hệ thống dân cư để khai thác.
Thì các cái bước để thực hiện.
Thì chúng tôi cũng đảm bảo tuân thủ chặt chẽ.
Theo đúng như yêu cầu về đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Cho nên người dân cũng yên tâm cái việc các bộ ngành khai thác cái thông tin này.
Vâng ạ, một lần nữa thì xin được cảm ơn Đại úy Vũ Tiến Dũng.
Đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có những chia sẻ vô cùng hữu ích vừa rồi.
Thưa quý vị khán giả, từ ngày 20 tháng 10 vừa qua.
Tài khoản định danh điện tử của cá nhân ở mức độ 2.
Thì có giá trị tương đương như là thẻ căn cước công dân.
Trong thực hiện các giao dịch.
Người dân thì đã bắt đầu được hưởng những lợi ích.
Từ xác thực và định danh điện tử cùng với ứng dụng VNeID.
Trong quá trình sử dụng thì mỗi người dân cũng phải tự nâng cao nhận thức.
Và chủ động thực hiện các biện pháp để đảm bảo an toàn.
Cho thông tin cá nhân của mình.
Và đây là yếu tố hết sức quan trọng.
Cũng như là điều kiện tiên quyết cho mỗi công dân số.
Đã kích hoạt thành công tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Từ vài tháng nay, chị Nguyễn Thị Huyền rất yên tâm.
Về tính bảo mật của ứng dụng VNeID.
Khi đăng ký, ứng dụng yêu cầu mật khẩu có độ phức tạp cao.
Có thể sử dụng xác thực bằng nhận dạng khuôn mặt.
Và bảo mật nhiều lớp. Mình cảm thấy yên tâm thì thứ nhất là nó là ứng dụng của Bộ Công an, thì những cái thông tin của mình được bảo mật ở trong cái ứng dụng này, được bảo mật rất là an toàn, rất là nhiều lớp. Mình.
Tên đăng nhập cũng như là cái password của mình cho bất cứ một ai. Và tất cả các cái thông tin này thì đặc biệt là mình không nên chia sẻ trên các trang mạng xã hội. Theo các chuyên gia an ninh mạng.
Để đảm bảo an toàn cho tài khoản định danh điện tử.
Bên cạnh việc không chia sẻ thông tin tài khoản cho người khác.
Người dân cần thường xuyên cập nhật thông tin về ứng dụng.
Để nắm được các hướng dẫn an toàn bảo mật.
Đặc biệt, chú ý đăng xuất tài khoản sau khi sử dụng.
Bản thân người dùng trong cái trách nhiệm cá nhân của mình thì.
Cũng cần phải nhận thức được rằng là việc giữ và đảm bảo an toàn.
Thông tin cá nhân của mình bằng việc chúng ta không chia sẻ.
Các thông tin đó trên không gian.
Hoặc là chúng ta không vô tình làm lộ lọt các thông tin đó.
Để cho các cái bên thứ ba họ có thể lấy được các thông tin đó.
Và họ lợi dụng.
Chúng ta tức là thường xuyên là không đăng xuất khỏi các cái ứng dụng.
Mà mình đang truy cập.
Như vậy thì các cái dữ liệu khi mà nó vẫn đang chạy.
Và nó vẫn đang được truy cập vào trên cái nền tảng.
Trên thiết bị của cá nhân.
Thì rất có thể là sẽ có một cái ứng dụng hoặc cái mã độc nào đấy.
Nó có thể lấy cắp được các thông tin.
Ngoài ra thì cái việc là có thể là mượn điện thoại.
Hoặc là người khác có thể truy cập.
Vào cái điện thoại đó.
Thì họ có thể lấy được các cái thông tin.
Mà hiện tại cái ứng dụng nó đang chạy.
Nó vẫn đang hoạt động.
Các ứng dụng độc hại vô tình được cài đặt trên điện thoại.
Khó có thể truy cập vào thiết bị để lấy cắp thông tin.
Tuy nhiên, để bảo vệ thiết bị của mình.
Người dân cũng không nên cài đặt các ứng dụng lạ.
Thời gian qua, lực lượng công an.
Cũng đã tích cực hỗ trợ, hướng dẫn người dân.
Cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Trong đó cũng tuyên truyền.
Để người dân nâng cao nhận thức.

Khi mà đã triển khai các cái tài khoản định danh này thì nó rất thuận tiện, thuận tiện về nhiều thứ.
Nhưng mà bên cạnh đó thì là.
Nếu như từ lứa tuổi chị.
Mà trở lên thì về công nghệ số.
Thì có thể là rất là thông thoáng.
Thế nhưng mà bên cạnh đấy.
Thì vẫn có các đồng chí công an.
Hỗ trợ kịp thời.
Là chúng tôi cũng đang làm quen dần.
Về cái công nghệ số.
Tôi tin tưởng vào công tác bảo mật.
Của công an, của an ninh.
Về cái an ninh mạng.
Cũng như là về cái bảo mật của thông tin của tôi.
Trường hợp người dân bị mất điện thoại.
Đang sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thì cần liên hệ cơ quan công an.
Hoặc hotline 1900 0368.
Để được hỗ trợ.
Khóa tạm thời tài khoản.
Trường hợp công dân đăng nhập vào thiết bị mới.
Hệ thống sẽ có cảnh báo.
Và gửi mã xác thực về ứng dụng.
Đã cài đặt trên thiết bị cũ.
Công dân nhập mã này để xác thực.
Sau khi hoàn tất thủ tục đăng nhập.
Trên thiết bị mới thì tài khoản.
Sẽ tự động đăng xuất trên thiết bị cũ. Thưa quý vị khán giả, ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh và xác thực điện tử có ý nghĩa rất quan trọng phục vụ phát triển kinh tế xã hội và chuyển đổi số quốc gia, mang lại nhiều lợi ích trước mắt và lâu dài, xây dựng chính phủ điện tử.
Đối tượng lừa đảo, tin tặc, tội phạm công nghệ cao thì ngày càng tinh vi.
Và phức tạp thì mỗi người dân.
Càng phải có ý thức tự bảo vệ mình.
Trong môi trường số như bảo vệ.
Mình trong môi trường thực và bảo vệ.
Tài sản vô hình của mình như thông tin.
Cá nhân như bảo vệ những tài sản.
Hữu hình khác và hy vọng.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đã giúp.
Quý vị có những hiểu biết rõ hơn về.
Bảo vệ tài khoản định danh cá nhân của mình.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.